Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Mộng Xuyên.
Sinh năm 1984, trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2017 đến năm 2019, Xuyên làm giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn đầu tư và xây dựng thương mại dịch vụ Phương Quyên có trụ sở tại quận Ninh Kiều.
Thành phố Cần Thơ. Trong khoảng thời gian này, Xuyên đã thực hiện liên tiếp 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản, làm giả sử dụng tài liệu của Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long và Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Để giao cho công ty được khai thác sử dụng một đoạn hành lang an toàn đường bộ trên tuyến quốc lộ 1.
Thuộc thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long. Tổng số tiền Xuyên lừa đảo chiếm đoạt lên đến gần 8 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Mộng Xuyên 15 năm 9 tháng tù giam về các tội danh trên.